Ban chỉ đạo liên ngành hội nhập quốc tế về kinh tế đã họp tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao chủ trì phiên họp.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh Việt Nam đảm nhận vai trò.
Chủ tịch ASEAN 2020 trong bối cảnh các xu hướng hợp tác, đối thoại và liên kết khu vực.
Chuyển biến theo nhiều chiều hướng phức tạp cùng với sự xuất hiện của đại dịch COVID-19.
Có tác động lớn đến mọi mặt của đời sống xã hội và kinh tế trên phạm vi toàn cầu.
Trong bối cảnh đó, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị Ban chỉ đạo liên ngành hội nhập quốc tế.
Về kinh tế và các thành viên trong thời gian tới cần tiếp tục tăng cường, nâng cao chất lượng công tác.
Nghiên cứu, đánh giá, dự báo các vấn đề mới của hội nhập kinh tế quốc tế, tăng cường phối hợp liên ngành.
Bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương và các bộ ngành liên quan phối hợp thực hiện thành công.
Các nhiệm vụ hội nhập ASEAN trong năm Chủ tịch 2020, củng cố, nâng cao uy tín, vị thế quốc tế của Việt Nam.
Trong chủ động đề xuất, sáng kiến, thực thi cộng đồng ASEAN đến năm 2025.
Ban chỉ đạo phối hợp các bộ ngành thành viên đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác thông tin.
Tuyên truyền về các FTA nói chung và thực thi cam kết CPTPP, EVFTA nói riêng thông qua nhiều hình thức khác nhau.